Mời quý vị và các bạn hãy cùng đến với những hình ảnh mới nhất mà nhóm phóng viên truyền hình nhân dân của chúng tôi vừa mới gửi về từ Quảng Ninh và Hải Phòng.
Hơn 1.600 khách du lịch quốc tế đã được cập bến an toàn để tránh bão.
Bên cạnh đó, 434 tàu, bao gồm tàu tham quan và tàu lưu trú cũng đã được sơ tán tới khu vực tránh bão an toàn.
Các cơ quan chức năng cũng đang tích cực triển khai các biện pháp cần thiết để ứng phó với cơn bão này.
Mặc dù theo dự báo khoảng 24 giờ tới, cơn bão số 7 mới đổ bộ vào Việt Nam.
Thế nhưng tại cảng hành khách quốc tế Tuần Châu, tỉnh Quảng Ninh, ngay từ sáng sớm nay, gió lớn đã nổi lên.
Các lực lượng biên phòng, cảng vụ và ban điều hành cảng Tuần Châu đã tăng cường lực lượng.
Triển khai các công tác tuần tra, giám sát nhằm bảo đảm cho các tàu thuyền cùng các du khách.
Được an toàn.

Trong vị trí tâm bão, các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Ninh đã yêu cầu tất cả các địa phương.
Các ngành thuộc tỉnh dừng tất cả các cuộc họp không cần thiết để tập trung ứng phó với cơn bão số 7.
Đang hướng vào địa bàn tỉnh.
Bên cạnh đó, các lực lượng vũ trang được huy động lực lượng tại chỗ, thường trực bảo đảm quân số.
Phương tiện hỗ trợ nhân dân phòng chống bão và chuẩn bị các phương tiện, vật tư dự phòng tham gia ứng cứu khi cần thiết.
Nằm trong hướng trọng yếu dự báo bão sẽ đi qua, sáng 17 tháng 10, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng.
Đã tổ chức nhiều đoàn kiểm tra tình hình phòng chống bão số 7 của nhân dân trên địa bàn toàn tỉnh.
Ưu tiên tập trung vào các vấn đề cấp bách, bao gồm bảo đảm an toàn các công trình dân sinh đang xuống cấp.
Đôn đốc bà con nhân dân triển khai thu hoạch lúa và hoa màu, kêu gọi tàu thuyền đang hoạt động.
Đặc biệt là tàu du lịch và các tàu thuyền nhỏ về nơi tránh trú an toàn.
Hiện tại, các ban ngành và đơn vị tại địa phương đang túc trực 24 trên 24 để sẵn sàng triển khai các phương án phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.